Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 10, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đã diễn ra hội nghị hợp tác hành lang kinh tế 5 tỉnh, thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng, Hà Nội, Lào Cai và Vân Nam Trung Quốc lần thứ 9.
Hợp tác hành lang kinh tế giữa năm tỉnh thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng, Hà Nội, Lào Cai của Việt Nam và Vân Nam của Trung Quốc là cơ chế hợp tác được sáng lập từ năm 2004 để thúc đẩy hợp tác giữa các tỉnh thành viên trên các lĩnh vực giao lưu, hữu nghị, kết nối giao thông, thương mại, du lịch.
Các tỉnh, thành phố sẽ đánh giá kết quả hợp tác trong giai đoạn từ 2017 đến 2019, đồng thời trao đổi thống nhất phương hướng nội dung hợp tác trong các lĩnh vực, trọng tâm là phát triển hạ tầng giao thông, logistics, thương mại, giáo dục, y tế, du lịch, tiền tệ và bảo hiểm.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị lần này đã diễn ra lễ ký kết biên bản hội nghị, ký kết thỏa thuận hợp tác giữa các bên.